và cử cán bộ tham gia tập huấn hội nghị hội thảo quốc tế về chống khủng bố và bạo lực cực đoan của liên hợp quốc tổ chức
Trong đó có tội phạm khủng bố và bạo lực cực đoan. Mong muốn trong thời gian tới, Bộ Công an tiếp tục hợp tác thực hiện chiến lược đấu tranh chống khủng bố toàn cầu, cũng như cử cán bộ có kinh nghiệm tới làm việc tại các cơ quan của Liên Hợp Quốc và cử cán bộ tham gia tập huấn, hội nghị, hội thảo quốc tế về chống khủng bố và bạo lực cực đoan của Liên Hợp Quốc tổ chức. Trong thời gian công tác ở Hoa Kỳ, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã làm việc với lãnh đạo một số cơ quan thực thi pháp luật Hoa Kỳ.
Để bàn các nội dung thúc đẩy hợp tác giữa hai bên. Xin được chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự. Thưa quý vị, theo dự kiến thì vào sáng
Lập Vim, bị can Trần Ngọc Hà, cựu chủ tịch hội đồng thành viên, cựu tổng giám đốc Vim cùng 15 bị can khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Riêng bị can Nguyễn Văn Khôi, cựu trưởng ban kiểm soát, thành viên hội đồng thành viên Vim bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Một trong số kết quả điều tra của cơ quan công an xác định vào năm 2016, dự án đầu tư sản xuất máy kéo 4 bánh hạng trung của Vim.
Ở giai đoạn chuẩn bị đầu tư và chưa được Bộ Công Thương xem xét quyết định đầu tư.
Nhưng Trần Ngọc Hà với chức danh là Tổng Giám đốc Vim vẫn thực hiện việc ký kết hợp đồng cung cấp ly xăng.
Với công ty Iseki của Nhật Bản.
Và thanh toán hai đợt số tiền 2,5 triệu đô la Mỹ và sau đó không có căn cứ thu hồi, gây thiệt hại cho Vim số tiền gần 57 tỷ đồng.
Vào năm 2015, bị can Trần Ngọc Hà với chức danh Tổng Giám đốc Vim đã tự ý quyết định hợp tác với công ty Thi King của Trung Quốc.
Thực hiện kế hoạch đầu tư phát triển sản phẩm xe ô tô tay lái bên phải để sản xuất xuất khẩu sang Sri Lanka.
Nhưng không có quyết định của hội đồng thành viên Vim, không nằm trong kế hoạch sản xuất kinh doanh đã được phê duyệt của Vim.
Bị can Hà đã quyết định việc chuyển tạm ứng cho công ty Thi Kinh số tiền 400.000 đô la Mỹ để Thi Kinh nghiên cứu phát triển các bộ linh kiện xe ô tô tay lái bên phải.
Cơ quan tố tụng xác định trong vụ án bị can Trần Ngọc Hà giữ vai trò chính, khiến nhà nước thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Trong chiều ngày hôm qua, phiên tòa xét xử nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và các đồng phạm trong vụ án buôn bán thuốc giả kết thúc phần tranh luận.
Các bị cáo nói lời sau cùng tại tòa.
Trong phần trình bày của mình, bị cáo Trương Quốc Cường đã xin giảm án cho các bị cáo dưới quyền và mong tòa cân nhắc mức án cho bị cáo.
Được quyền nói lời sau cùng, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường thừa nhận các trách nhiệm sai phạm trong vụ án.
Song mong hội đồng xét xử xem xét bối cảnh phạm tội.
Bị cáo Cường xin được giảm nhẹ mức án nhẹ nhất cho các bị cáo trước đây là cấp dưới của bị cáo.
Cũng như mong tòa xem xét mọi khía cạnh trong vụ án, xem xét các điều kiện khách quan.
Chủ quan để cân nhắc mức án cho từng bị cáo.
Trong phần đối đáp trước đó, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố một lần nữa khẳng định cáo buộc bị cáo Trương Quốc Cường không thành khẩn.
Khai nhận hành vi phạm tội là phản ánh thực tế diễn biến tâm lý của bị cáo.
Bản luận tội của Viện Kiểm sát nêu rõ các bị cáo đều là người có kiến thức chuyên môn cao trong lĩnh vực thuốc chữa bệnh.
Nhưng chỉ vì ham muốn tìm kiếm lợi nhuận, thu lợi bất chính mà bất chấp pháp luật và đạo đức.
Hành vi thể hiện sự coi thường pháp luật, sức khỏe của người dân.
Ảnh hưởng đến uy tín của ngành y tế và phạm tội nhiều lần.
Hội đồng xét xử sẽ nghị án kéo dài và tuyên án vào chiều ngày 19 tháng 5.
Qua công tác nghiệp vụ, công an tp Huế đã phát hiện và bắt giữ Trần Ngọc Đạt.
Trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, có hành vi tàng trữ một lượng lớn ma túy.
Tại nhà nghỉ Cát An, đường Ngô Quyền, phường Vĩnh Ninh.
Lực lượng trinh sát công an tp Huế kiểm tra đột xuất phòng 302 của nhà nghỉ.
Tại đây bắt quả tang Đạt có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 20 túi ni lông bên trong có tinh thể rắn màu trắng, khối lượng trên 36 gram.
Hai túi ni lông bên trong chứa 13 viên nén ma túy tổng hợp có khối lượng là 6,4 gram.
Hiện công an tp Huế đã tạm giữ hình sự đối tượng Trần Ngọc Đạt.
Trước đó tại nhà trọ 120 đường Lê Lợi, công an phường Phú Hội, thành phố Huế.
Cũng bắt quả tang Đặng Ngọc Nhân, chú huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có hành vi tàng trữ hơn 1,8 gam ma túy đá và ba viên nén màu nâu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nhân để tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Hoàng Văn Luân, chú xã Củ Vân, huyện Đại Từ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 10 h 30 phút ngày 15 tháng 5, một phụ nữ chú xã Phục Linh, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đang đi xe mô tô đến xã An Khánh, huyện Đại Từ thì bị giật túi xách.
Vào cuộc điều tra đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, cơ quan công an xác định Hoàng Văn Luân là thủ phạm.
Và tiến hành bắt giữ, thu hồi toàn bộ vật chứng liên quan gồm một túi sách gần 2 triệu đồng.
Một điện thoại di động, hai đồng hồ, một chỉ vàng 4 số 9 và một số đồ vật khác.
Được biết Luân đã có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an huyện Ba Chi.
Và công an xã An Ngãi Tây vừa bắt quả tang hàng chục đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức đá gà.
Tại khu đất vườn ở ấp Rồng Quéo, xã An Ngãi Tây, 33 người có liên quan đã bị công an bắt giữ.
Lập biên bản xử lý.
Tại hiện trường trên người số đối tượng này, cơ quan công an đã tạm giữ số tiền trên 330 triệu đồng.
Năm xe mô tô, 4 con gà, hai cặp cửa sắt cùng một số tăng vật.
Kể từ ngày 15 tháng 5 năm 2022, Cục Quản lý xuất nhập cảnh thuộc Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Sẽ bắt đầu thí điểm cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia và cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Sau 3 ngày triển khai thì lực lượng công an phòng xuất nhập cảnh nhận thấy là người dân đang gặp phải một số vấn đề vướng mắc.
Trong quá trình đề nghị cấp hộ chiếu phổ thông điện tử trực tuyến.
Và đây chính là chủ đề của chương trình Vấn đề và Chính sách sáng nay. Mời quý vị cùng theo dõi.
Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh hoặc máy tính xách tay, máy tính có kết nối mạng.
Dù ở bất cứ nơi đâu, khoảng thời gian nào, người dân đều có thể đăng ký cấp hộ chiếu phổ thông điện tử trực tuyến qua cổng dịch vụ công.
Người dân có thể chỉ mất từ 5 đến 10 phút để hoàn thành xong các thủ tục khai báo.
Hạn chế được cái quá trình đi lại trên đường thì cũng gây cũng gọi là góp phần đỡ cái ùn tắc giao thông. Đấy, rồi là.
Cái kinh phí đi lại, rồi là cũng không mất thời gian để xếp hàng như là các cái nộp phổ thông trước đây.
Mình có thể thanh toán một cách trực tuyến qua cổng thanh toán của chính phủ.
Theo cái hướng dẫn mà cơ quan quản lý xuất nhập cảnh gửi kèm.
Khi đó là toàn bộ cái quy trình về nộp hồ sơ của mình đã được hoàn thiện.
Mình chỉ việc ngồi ở nhà chờ và cơ quan quản lý xuất nhập cảnh liên hệ gửi hồ sơ.

Đó là sẽ nhận được cái ngày hẹn để trả kết quả.
Như vậy là chúng ta đã thực hiện việc cấp hộ chiếu phổ thông trực tuyến cho người dân kể từ ngày 15 tháng 5.
Đồng chí có thể chia sẻ một vài vướng mắc khó khăn mà chúng ta đã trải qua trong những ngày qua.
Điều kiện để đăng ký được tài khoản này thì bạn cũng biết rồi.
Tức là phải có điện thoại sim chính chủ.
Cái sim chính chủ tức là như thế nào?
Tức là nhiều người cũng nghĩ là sim chính chủ chúng ta đã đăng ký cách đây rất là lâu rồi.
Và với cái thời điểm đăng ký thì là với số chứng minh nhân dân cũ 9 số.
Bây giờ hầu hết là chúng ta đã được đổi sang căn cước công dân mới rồi.
Thì cái đó mọi người đa số là chưa khai báo lại với nhà mạng để điều chỉnh cái việc đó.
Thế thì đây cũng là một cái vướng mắc.
Thì chúng tôi cũng phối hợp với bên Bưu điện Hà Nội.
Và các anh ấy cũng bố trí được nhà mạng Vinaphone.
Đã bố trí một bàn.
Tại trụ sở để hỗ trợ công dân đổi số chứng minh nhân dân chính thống, chính xác, bây giờ chính chủ luôn.
Tất nhiên ban đầu khi mà sử dụng dịch vụ công mức độ 4 này thì chắc chắn là người dân sẽ gặp nhiều những cái bỡ ngỡ, khó khăn, vướng mắc.
Nhờ chúng tôi đang dần để chỉnh sửa, vướng mắc đến đâu chúng tôi chỉnh sửa đến đấy.
Để ngày càng hoàn thiện hơn, hoàn hảo hơn.
Và một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của đồng chí.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với một số chính sách mới đáng chú ý.
Ngày 17 tháng 5, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành đã có cuộc làm việc với Bộ Giao thông Vận tải.
Về vướng mắc đối với việc triển khai hệ thống thu phí điện tử không dừng ETC.
Và bất cập tại một số dự án xây dựng, vận hành, chuyển giao BOT giao thông.
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu sau 31 tháng 7, nếu dự án nào chưa triển khai xong thu phí không dừng.
Sẽ phải tiến hành xả trạm, có chế tài xử lý trách nhiệm tập thể, cá nhân gây chậm tiến độ.
Các trạm etc cũng phải chủ động xả trạm kịp thời nếu để xảy ra sự cố.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Từ ngày 21 tháng 5 sẽ có sự thay đổi trong việc phân cấp đăng ký xe ô tô, xe mô tô.
Đối với đơn vị công an quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Và công an các xã, thị trấn trực thuộc công an các huyện.
Trong đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt tổ chức đăng ký cấp biển số đối với xe ô tô.
Xe máy kéo, rơ móc, sơ mi rơ móc, các loại xe có kết cấu tương tự của cơ quan, tổ chức, cá nhân nước ngoài.
Của dự án tổ chức kinh tế liên doanh với nước ngoài tại tp hcm.
Và cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, doanh nghiệp quân đội, cá nhân.
Có trụ sở hoặc nơi thường trú tại các quận, thành phố Thủ Đức.
Bộ.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề xuất bổ sung mức hỗ trợ cho người trực tiếp tham gia công tác thống kê.
Xác nhận thiệt hại do thiên tai, dịch bệnh và người tham gia công tác phòng chống dịch bệnh động vật.
Cụ thể, việc hỗ trợ cho người trực tiếp tham gia thống kê, xác nhận thiệt hại do thiên tai dịch bệnh.
Mức chi 150.000 đồng một người một ngày đối với ngày làm việc.
Và 300.000 đồng một người một ngày đối với ngày nghỉ, ngày lễ Tết.
Hỗ trợ người trực tiếp tham gia tiêm phòng vaccine với mức bình quân cho một lần tiêm.
Từ 350 đồng đến 4.800 đồng một con.
Da cầm, lợn, trâu, bò.
Trường hợp mức bồi dưỡng theo lần tiêm dưới 200.000 đồng một người một ngày.
Thì được thanh toán bằng mức 180.000 đồng một người một ngày.
Chương trình xin được tiếp tục với mục điểm báo với những thông tin nổi bật được phát hành ra các số báo sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trên báo Tiền Phong phản ánh về thực trạng nhiều người dân bị doanh nghiệp khai khống thuế thu nhập cá nhân.
Và điều đáng nói là cơ quan thuế lại yêu cầu người dân đi tìm doanh nghiệp khai khống để yêu cầu gỡ bỏ thông tin.
Theo một lãnh đạo một chi cục thuế tại Hà Nội, khi phát hiện bị khai khống thuế.
Người nộp thuế cần làm cam kết không phát sinh thu nhập tại doanh nghiệp khai khống và gửi tới cơ quan thuế.
Dựa trên thông tin người dân cung cấp trong cam kết, cơ quan thuế sẽ tiến hành xử lý doanh nghiệp khai khống.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng việc cơ quan thuế yêu cầu người lao động ký cam kết gửi cơ quan thuế.
là đầy đủ
Đẩy việc khó cho người lao động, nhất là khi đây không phải là lỗi của họ.
Và để giải quyết thực trạng này, cơ quan quản lý thuế cần phải thay đổi tư duy.
Theo đó, nhà nước nên hỗ trợ người dân bằng cách cho gửi cam kết online như hình thức kê khai.
Quyết toán thuế thu nhập cá nhân online.
Còn chia sẻ với báo Giao thông, nhiều doanh nghiệp cho rằng các quy định hiện nay đang cản trở quá trình cổ phần hóa.
Trong đó liên quan nhiều đến đất đai.
Bởi giá đất.
Biến động liên tục sẽ gây khó khăn trong việc xác định giá trị doanh nghiệp trong quá trình cổ phần hóa.
Nhất là trong quá trình cổ phần hóa những đơn vị lớn có hàng nghìn mảnh đất cần phải sắp xếp, xử lý.
Như tại VNPT trước đây hay Agribank hiện nay.
Nhiều doanh nghiệp cũng thẳng thắn thừa nhận rằng rất sợ sai do chính sách không rõ.
Chứ không phải doanh nghiệp không muốn cổ phần hóa.
Và trước thực trạng này, nhiều chuyên gia và doanh nghiệp kiến nghị loại đất đai ra khỏi việc định giá giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa.
Thưa quý vị, theo nhận định của giới kinh doanh, gia vị Việt thì hiện đang được thị trường các nước lựa chọn.
Thậm chí ngày càng chen chân cả những thị trường khó tính.
Báo Đại đoàn kết dẫn chứng chỉ riêng thị trường Ả Rập Xê Út.
Kim ngạch xuất khẩu gia vị Việt Nam năm 2020 đã đạt 460 triệu đô la Mỹ.
Riêng 7 tháng năm 2021 đã đạt 225 triệu đô la Mỹ.
Và hiện nay người tiêu dùng trên thế giới quan tâm rất nhiều đến sức khỏe.
Và chuộng những gia vị tự nhiên.
Trong khi đó, Việt Nam lại có ưu thế về nguồn nguyên liệu.
Do vậy tiềm năng xuất khẩu là rất lớn.
Theo nhiều chuyên gia, để xuất khẩu thành công.
Doanh nghiệp cần phải biết phương pháp tiếp cận thị trường.
Những biện pháp thuế quan và phi thuế quan.
Cách tra cứu thông tin sản phẩm, ngành hàng được phép xuất khẩu.
Thưa quý vị, trong khi các doanh nghiệp vẫn đang đầu tư lớn để chuẩn bị hút khách.
Thì những rào cản hiện tại có thể ảnh hưởng đến tốc độ phục hồi ngành du lịch.
Trao đổi với báo Tuổi Trẻ về nội dung này, nhiều doanh nghiệp lữ hành cho hay.
Vẫn lấn cấn.
Và điều chưa an tâm lúc này đó chính là chính sách visa cho khách quốc tế.
Cụ thể như sau, trước đây khi chưa có dịch.
Chúng ta miễn thị thực cho rất nhiều nước.
Nhưng giờ số quốc gia được miễn thị thực bị thu hẹp.
Thời gian chờ trả lời, xét duyệt không còn như trước đây.
Khiến doanh nghiệp gặp rất nhiều khó khăn.
Và bên cạnh đó.
Những quy định về y tế của Việt Nam chưa thật sự thuận lợi cho khách.
Theo các chuyên gia, Việt Nam nên áp dụng thị thực xuất nhập cảnh nhiều lần.
Và có giá trị miễn nhiều ngày hơn.
Giảm giấy tờ và thủ tục với doanh nghiệp lữ hành hoặc với du khách.